Thưa quý vị, năm 1884, thực dân Pháp chính thức xâm chiếm toàn bộ lãnh thổ Đại Nam và thiết lập bộ máy cai trị.
Ngay trong cuối năm 1884, các tổ chức yêu nước bắt đầu tiến hành các hoạt động vùng lên giành lại đất nước, bắt đầu bằng phong trào Cần Vương chống Pháp.
Đêm ngày 22 tháng 1 năm 1885, một cuộc khởi nghĩa nổ ra tại Sài Gòn nhưng ngay lập tức thất bại bởi sự phối hợp thiếu chặt chẽ giữa các lực lượng tham gia.
Hôm nay ngày 22 tháng 1 năm 2020, tiểu mục Ngày này năm xưa xin mời quý vị khán giả cùng chúng tôi nhìn lại giai đoạn lịch sử này để thấy rằng trong hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước.
Người dân đất Việt luôn sôi sục trong lòng một tình yêu nước giạt rào, sẵn sàng hy sinh tất cả để bảo vệ độc lập tự do của Tổ quốc.
Ngay từ những ngày đầu đánh chiếm Việt Nam, thực dân Pháp đã phải đối mặt với phong trào yêu nước của những người dân Việt luôn có khát vọng được độc lập tự do.
Tinh thần yêu nước này được thể hiện rõ nét qua phong trào Cần Vương.
Trong đó, tiêu biểu là các khởi nghĩa Ba Đình.